Tại tỉnh Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một vừa tạm giữ đối tượng.
Cao Mạnh Quỳnh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú Hà Nội, để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi.
Theo điều tra ban đầu, khoảng tháng 3 năm 2018, đối tượng Quỳnh đến Bình Dương và bắt đầu hoạt động.
Cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một với lãi suất 180% một năm.
Qua làm việc, lực lượng công an đã xác định Quỳnh đang cho 8 người trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Vay với số tiền 1 tỷ 670 triệu đồng, với phí dịch vụ là 82 triệu đồng, số tiền thu lợi bất chính là 227 triệu đồng.